Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã tuyên án phúc thẩm vụ án buôn bán thuốc chữa ung thư giả.
Tại công ty cổ phần VN Phạc Ma, hội đồng xét xử đã tuyên bác các kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Quá trình xét xử phúc thẩm, các bị cáo khai nhận hành vi phạm tội như bản án sơ thẩm.
Hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Theo đó, hai bị cáo chủ mưu là Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc VN Phạc Ma.
Lĩnh 17 năm tù giam và đối tác của Hùng là Võ Mạnh Cường lĩnh án 20 năm tù.
Cùng về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
10 bị cáo còn lại nhận từ 3 năm tù treo đến 12 năm tù giam.
Phiên tòa phúc thẩm diễn ra từ ngày 18 tháng 5 sau 3 lần phải tạm hoãn với nhiều lý do.
Trong đó có việc xuất hiện các chứng cứ mới.